Nội bộ Công an tỉnh 6 năm tù, Diệp Thị Hồng Liên, cựu phó phòng khảo thí 3 năm tù, Nguyễn Khắc Tuấn, cựu cán bộ phòng khảo thí 5 năm tù. Vụ án này, Đỗ Mạnh Tuấn, cựu hiệu phó trường nội trú huyện Lạc Thủy là người duy nhất bị tuyên phạt về hai tội danh, 3 năm tù về tội lợi dụng chức vụ quyền hạn trong thi hành công vụ và 7 năm tù về tội nhận hối lộ. Tổng hợp hình phạt, bị cáo lãnh 10 năm tù. Riêng bị cáo Hồ Trúc, cựu giáo viên trường Trung học phổ thông Thanh Hà, lãnh 30 tháng tù về tội đưa hối lộ. Các bị cáo còn lại lãnh án từ 15 tháng tù treo đến 2 năm tù giam cùng với tội lợi dụng chức vụ quyền hạn trong thi hành công vụ. Trong khi đó, tại Sơn La, liên quan đến vụ án gian lận điểm trong kỳ thi Trung học phổ thông quốc gia năm 2018, sau hơn 6 tháng trả hồ sơ để điều tra bổ sung, ngày hôm nay, Tòa án Nhân dân tỉnh Sơn La đã mở lại phiên tòa sơ thẩm xét xử 12 bị cáo. Trong vụ án này có 8 bị cáo bị truy tố về tội lợi dụng chức vụ quyền hạn trong thi hành công vụ, gồm Trần Xuân Yến, nguyên Phó Giám đốc Sở Giáo dục và Đào tạo tỉnh Sơn La, Lò Văn Huynh, nguyên trưởng phòng khảo thí và quản lý chất lượng giáo dục, Sở Giáo dục và Đào tạo tỉnh Sơn La, Cầm Thị Buôn Sọn, nguyên Phó trưởng phòng chính trị tư tưởng, Sở Giáo dục và Đào tạo tỉnh Sơn La, Nguyễn Thanh Nhàn, nguyên Phó trưởng phòng khảo thí và quản lý chất lượng giáo dục, Sở Giáo dục và Đào tạo tỉnh Sơn La, Nguyễn Thị Hồng Nga, nguyên chuyên viên phòng khảo thí và quản lý chất lượng, Sở Giáo dục và Đào tạo tỉnh.
Sơn La, Đặng Hữu Thủy, nguyên Phó Hiệu trưởng trường Trung học phổ thông Tô Hiệu, Đỗ Khắc Hưng và Đinh Hải Sơn, nguyên cán bộ Phòng An ninh Chính trị Nội bộ Công an tỉnh Sơn La. Bốn bị cáo bị truy tố về tội đưa hối lộ gồm Hoàng Thị Thành, nguyên Chủ tịch Hội Nông dân huyện Quỳnh Nhai, tỉnh Sơn La, Trần Văn Điện, cán bộ trường tiểu học và trung học cơ sở Triềng Cơi, thành phố Sơn La, Lò Thị Trường, lao động tự do, thành phố Sơn La và Nguyễn Minh Khoa, nguyên Phó trưởng phòng An ninh Chính trị Nội bộ Công an tỉnh Sơn La.
Ngoài ra, các bị cáo Lò Văn Huynh, Nguyễn Thị Hồng Nga, Cầm Thị Buôn Sọn đã bị truy tố thêm về tội nhận hối lộ.
Theo cáo trạng của Viện Kiểm sát Nhân dân tỉnh Sơn La, các bị cáo đã lợi dụng chức vụ quyền hạn được giao với động cơ vụ lợi và mối quan hệ gia đình, bạn bè, đồng nghiệp, câu kết với nhau, thực hiện hành vi nâng điểm cho 44 thí sinh.
Phiên tòa xét xử được tiến hành công khai, dự kiến diễn ra trong 10 ngày.
Viện Kiểm sát Nhân dân thành phố Hà Nội vừa hoàn tất cáo trạng truy tố 7 bị can trong vụ bảo kê logo xe vua ở Hà Nội. Đáng chú ý là 5 trong số 7 bị can từng là cán bộ nhà nước công tác trong lĩnh vực giao thông đường bộ.
Các bị can gồm Nguyễn Anh Hào, sinh năm 1981, trú tại quận Nam Từ Liêm, Hà Nội.
Lê Văn Cường, sinh năm 1980, cựu cán bộ Chi cục Quản lý Đường bộ 1.6 thuộc Cục Quản lý Đường bộ 1, Tổng cục Đường bộ.
Nam. Phạm Văn Vinh, sinh năm 1993, cựu Tổng Giám đốc Công ty Cổ phần Đầu tư Thương mại và Vận tải Tuấn Vinh.
Lê Bá Dũng, sinh năm 1974, cựu cán bộ đội thanh tra giao thông vận tải quận Hoàng Mai, Hà Nội.
Trần Sĩ Cương, sinh năm 1984, cựu cán bộ đội thanh tra cơ động thuộc Thanh tra Sở Giao thông Vận tải tp Hà Nội.
Nguyễn Quốc Cương, sinh năm 1973, cựu cán bộ đội thanh tra giao thông vận tải quận Hai Bà Trưng, Hà Nội.
Và Hoàng Văn Lân, sinh năm 1963, cựu cán bộ đội thanh tra vận tải huyện Phú Xuyên, Hà Nội.
Ba bị can Nguyễn Ánh Hào, Lê Văn Cường và Phạm Văn Vinh bị truy tố về tội đưa hối lộ.
Bốn bị can còn lại bị truy tố về tội nhận hối lộ.
Theo cáo trạng, ngày 13 tháng 8 năm 2018, Công an thành phố Hà Nội nhận được tin báo tố giác của Công ty Cổ phần Đầu tư Thương mại và Vận tải Tuấn Vinh.
Trụ sở tại quận Hoàng Mai và huyện Thường Tín, Hà Nội, hoạt động bảo kê xe ô tô tải các loại.
Từ 1 tấn đến siêu tải trọng lượng 80 tấn, thu lợi bất chính mỗi tháng hơn 12 tỷ đồng.
Ngoài ra, công ty trên còn ép các xe tải của mọi doanh nghiệp phải dán logo.
An toàn là bạn, tai nạn là thù để đi lại trên địa phận thành phố Hà Nội mà không bị kiểm tra.
Nếu xe nào không dán logo trên thì thường xuyên bị cân xe, bị lập biên bản và không thể đi lại được.
Hoạt động bảo kê này kéo dài nhiều năm trên địa bàn thành phố Hà Nội, làm ảnh hưởng đến tình hình chính trị xã hội.
Chèn ép doanh nghiệp khác gây bức xúc cho nhân dân.
Đơn tố giác này cũng tố cáo cụ thể một số cán bộ làm việc trong lĩnh vực giao thông thành phố Hà Nội bảo kê logo xe vua.
Không có nghề nghiệp, không có tiền tiêu xài, đối tượng Nguyễn Văn Dũng sinh năm 1900.
Trú tại xã Hùng Tiến, huyện Mỹ Đức, thành phố Hà Nội, đã lên kế hoạch cướp tài sản của các tài xế xe ôm.
Phòng Cảnh sát Hình sự Công an tp Hà Nội đã khởi tố vụ án, khởi tố bị can đối với Nguyễn Văn Dũng về hành vi giết người, cướp tài sản.
Theo tài liệu điều tra.
Chiều ngày 5 tháng 5, Dũng đã mua dao nhọn giấu trong người với mục đích chờ thời cơ để thực hiện hành vi cướp tài sản của các tài xế xe ôm.
Đến tối cùng ngày, tại đường Đại Mỗ, quận Nam Tử Liêm, Dũng thấy anh Nguyễn Văn Nam là tài xế xe ôm Grab đang đứng chở khách.
Dũng yêu cầu anh Nam trở đến khu đô thị Đô Nghĩa, phường Yên Nghĩa, quận Hà Đông.
Đến cuối khu đô thị, quan sát thấy vắng người, lập tức Dũng rút dao trong người đâm liên tiếp hai nhát vào vùng sườn và lưng bên phải của anh Nam.
Sau đó Dũng cướp chiếc xe máy, điều khiển bỏ chạy khỏi hiện trường và đem bán được 3,6 triệu đồng lấy tiền tiêu xài.
Chỉ sau hơn 45 tiếng gây án, Dũng đã bị phòng cảnh sát hình sự công an thành phố Hà Nội bắt giữ.
Thưa quý vị và các bạn, Phòng An ninh Chính trị Nội bộ Công an tỉnh Phú Thọ vừa xử lý 12 trường hợp là quản trị viên các fanpage nhóm Facebook.
Vì có hành vi đăng tải, chia sẻ các thông tin, hình ảnh, clip ghi lại cảnh điều khiển xe mô tô đua xe, bốc đầu, lạng lách, đánh võng.
Và không đội mũ bảo hiểm, những hình ảnh trên đã tác động xấu tới nhận thức của giới trẻ, góp phần kích động các hành vi gây mất an ninh trật tự, an toàn giao thông.
Tất cả các trường hợp trên hiện đang là học sinh trường trung học phổ thông tại các trường trên địa bàn huyện Phù Ninh, Đoan Hùng, thành phố Việt Trì, Lâm Thao và Thanh Sơn.
làm việc cùng với người giám hộ tại các trường trung học phổ thông
Tại cơ quan công an, các trường hợp trên đã thừa nhận hành vi thành lập các fanpage, nhóm Facebook.
Sau đó tổ chức quay các video clip bốc đầu xe, lạng lách, đánh võng, đăng tải trên mạng xã hội, mục đích là để câu like, câu view nhằm thể hiện bản thân.
Sau khi nhận thức được về hành vi của mình, các cá nhân đã gỡ bỏ toàn bộ các video và clip đã đăng tải, chia sẻ.
Xuất cảnh trái phép vẫn luôn là vấn nạn, mặc dù các biện pháp ngăn chặn như tuyên truyền, ký cam kết.
Không xuất cảnh trái phép.
Tạo điều kiện việc làm, song những biện pháp đó hiệu quả chưa cao.
Đối với lao động trên địa bàn tỉnh Hà Giang, chủ yếu là lao động phổ thông, không có ngành nghề và tay nghề chưa cao.
Nên chưa đáp ứng được thị trường lao động, do vậy dẫn đến tình trạng là công dân vượt biên trái phép sang Trung Quốc để làm thuê. Đường biên.
Việc quản lý địa bàn là rất rộng. Do vậy, tình trạng xuất cảnh trái phép diễn biến phức tạp.
Đây là các đường mòn lối mở.
Do vậy, công tác tuần tra kiểm soát gặp rất nhiều khó khăn.
Dân cư tại khu vực biên giới hầu hết là đồng bào các dân tộc thiểu số, trình độ dân trí thấp, nhiều phong tục tập quán còn lạc hậu.
Cư dân hai bên biên giới Việt Trung lại có mối quan hệ thân tộc truyền thống từ lâu đời.
Cái việc mà giao lưu quan hệ thân tộc, dòng tộc cũng như là cũng có rất nhiều đường mòn lối mở.
Vì vậy dẫn đến cái tình trạng là công dân của chúng ta thì thường xuyên là xuất nhập cảnh trái phép và đi về trong ngày.
Có thể người ta sang bên kia quan hệ mua bán hàng phục vụ cho cái nhu cầu cá nhân.
Vì một số xã thì cái đường đi vào trung tâm cũng rất là xa.
Mà cái phía bên sát bên phía Trung Quốc ấy, ở sát các xã đấy thì hầu như là người ta lại phát triển hơn.
Vì vậy là cái nhu cầu mà giao lưu buôn bán cũng như là cái quan hệ mà ở sát biên thì nó cũng rất là tăng.
Bài toán kinh tế là một trong những nguyên nhân thúc đẩy bà con xuất cảnh trái phép.
Khi mà số hộ nghèo chiếm tỷ lệ cao. Trong 6 tháng đầu năm 2015.
Phát hiện hơn 1.000 người xuất cảnh trái phép, giảm so với cùng kỳ năm 2019 do ảnh hưởng của dịch Covid-19.
Con số cho thấy tình trạng này vẫn diễn biến phức tạp.
Ảnh hưởng không nhỏ đến tình hình an ninh trật tự và công tác phòng chống dịch tại khu vực biên giới.
Trong cái thời gian vừa qua thì chúng tôi cũng đã triển khai công an xã chính quy.
Nhất là trưởng công an xã chính quy xuống các xã rồi.
Thế thì cái việc này thì chúng tôi cũng rất hy vọng là đây là một trong những cái biện pháp.
Mà chúng ta sẽ tuyên truyền phổ biến.
Giáo dục và quản lý công dân tốt nhất, làm sao mà hạn chế cái tình trạng công dân xuất cảnh trái phép xảy ra trên tuyến biên giới.
Sau khi dịch bệnh nó cơ bản được khống chế và được đẩy lùi.
Thì hầu hết tất cả các lực lượng, đặc biệt là lực lượng xuất nhập cảnh chúng tôi.
Tiếp tục theo sự chỉ đạo của lãnh đạo tỉnh và lãnh đạo đơn vị.
Tiếp tục cùng với các lực lượng đóng chân trên địa bàn, đặc biệt lực lượng biên phòng.
Và lực lượng công an các xã biên giới.
Để tiếp tục làm sao đó là tăng cường công tác tuyên truyền.
Tuyên truyền cho bà con nhân dân.
Tiếp tục làm sao thực hiện theo đúng các quy định.
Để tránh tình trạng bà con nhân dân vượt biên trái phép.
Cũng như là đi qua cái lối mòn để sang bên kia để lao động làm thuê.
Thì cái này nó ảnh hưởng rất lớn đến công tác phòng chống dịch.
Mặc dù Việt Nam đã cơ bản khống chế và đẩy lùi dịch bệnh.
Song dịch bệnh vẫn tiềm ẩn nguy cơ lây nhiễm.
Đặt ra nhiều thách thức đối với lực lượng chức năng.
Chính vì vậy, tất cả các chốt chặn từ cửa khẩu cho đến các tuyến biên giới như thế này.
Đều đang được kiểm soát nghiêm ngặt, không để dịch bệnh xâm nhập.
Một vụ hỏa hoạn đã xảy ra vào khoảng 11 giờ 30 phút trưa ngày hôm nay.
Tại khách sạn Ngọc Minh nằm trên đường Dũng Sĩ, quận Thanh Khê, thành phố Đà Nẵng.
Rất may là không xảy ra thiệt hại về người.
Theo thông tin ban đầu, nguồn lửa được phát ra từ tầng 7 của khách sạn vào lúc.
11 giờ 30 phút, tại thời điểm đó, người dân và du khách đã lập tức.
Hỗ trợ nhau dập lửa và ngăn không cho đám cháy lan sang các khu vực khác.
Nhận được tin báo, lực lượng phòng cháy chữa cháy và cứu nạn cứu hộ công an quận Thanh Khê.
Thành phố Đà Nẵng đã điều động xe thang, ba xe chữa cháy chuyên dụng đến hiện trường.
Và tiến hành kiểm tra nguyên nhân phát sinh cháy.
Tiếp theo là những thông tin truy nã tội phạm.
Kính chào quý vị và các bạn đến với tiểu mục lệnh truy nã.
Thưa quý vị và các bạn, Công an huyện Văn Lâm, tỉnh Hưng Yên đã ra quyết định truy nã.
Đối với đối tượng Nguyễn Thị Ngần, sinh năm 1971, hộ khẩu thường trú tại thôn Doãn Thượng.
Xã Xuân Lâm, huyện Thuận Thành, tỉnh Bắc Ninh về tội tàng trữ, vận chuyển.
Mua bán trái phép hoặc chiếm đoạt chất ma túy.
Bên cạnh đó, Công an huyện Văn Lâm, tỉnh Hưng Yên còn ra quyết định truy nã.
Đối với đối tượng Lê Thị Hòa, sinh năm 1973, hộ khẩu thường trú tại thôn Xuân Phao.
Xã Đại Đồng, huyện Văn Lâm, tỉnh Hưng Yên về tội mua bán trái phép chất ma túy.
Và đối tượng Đỗ Sĩ Nguyên, sinh năm 1971, hộ khẩu thường trú tại xã Tân Sơn, huyện Mai Châu.
Tỉnh Hòa Bình phải nhận quyết định truy nã của cơ quan cảnh sát điều tra công an tỉnh Hưng Yên.
Cũng về tội mua bán trái phép chất ma túy.
Chúng tôi luôn sẵn sàng tiếp nhận mọi thông tin phát hiện hoặc có liên quan đến các đối tượng trên.
quý vị nếu có thông tin hãy báo ngay cho chúng tôi theo số máy đường dây nóng sáu mươi chín hai trăm ba mươi bốn năm nghìn tám trăm sáu mươi
69 234 5860 hoặc 069 232 1667 hoặc cơ quan công an nơi gần nhất.
Quý vị sẽ được bảo mật thông tin cá nhân khi cung cấp thông tin đối tượng truy nã cho chúng tôi.
Và sẽ có phần thưởng cho những thông tin có giá trị.
Mọi hành động bao che chứa chấp các đối tượng sẽ bị xử lý nghiêm theo.
Của pháp luật.
Để bảo đảm an toàn, hết sức lưu ý quý vị tuyệt đối không nên có những hành động truy đuổi.
Hay bắt giữ các đối tượng khi chưa có sự can thiệp của lực lượng công an.
Lệnh truy nã do truyền hình Công an Nhân dân và Văn phòng Cơ quan Cảnh sát điều tra Bộ Công an phối hợp thực hiện.
Bản tin 113 online cập nhật đến đây là kết thúc. Xin mời quý vị theo dõi các chương trình tiếp theo trên ANTV.